Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính của Chủ tịch UBND tỉnh Vĩnh Long.
Đối với bốn người thực hiện hành vi khai thác cát lòng sông mà không có giấy phép với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Trước đó vào dạng sáng ngày 1 tháng 3, tổ công tác phát hiện và bắt quả tang 4 người đang cùng nhau điều khiển hệ thống bơm hút cát từ lòng sông.
Thuộc tuyến sông Cổ Chiên, đoạn thủy phận thuộc ấp An Thuận, xã An Bình, huyện Long Hồ, lên xà lan mang số đăng ký TG.
Mà không có giấy phép khai thác khoáng sản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Tổng khối lượng khoáng sản đã khai thác là 81,9 mét khối cát.
Chủ tịch UBND tỉnh ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính mỗi người 175 triệu đồng, đồng thời tịch thu số cát trên và buộc 4 người phải nộp số tiền trên 812 triệu đồng.
Tương đương giá trị phương tiện theo biên bản định giá tài sản.
Chiếc xà lan số đăng ký TG 14716 sẽ được trả cho chủ sở hữu hợp pháp.